Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự hội nghị trực tuyến tổng kết năm học 2022-2023.
Và triển khai năm học mới 2023-2024 do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Cùng tham dự hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Đồng chí Nguyễn Thị Doan, nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam.
Về phía Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã tới dự và có bài tham luận.
Hội nghị, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn đánh giá.
Năm học 2022-2023 là một năm học có nhiều khó khăn và thách thức đối với ngành giáo dục và đào tạo.
Khi vừa cùng cả nước tiếp tục khắc phục, nỗ lực vượt qua khó khăn do hậu quả của đại dịch COVID-19.
Vừa phải củng cố nâng cao chất lượng các hoạt động giáo dục và đào tạo.
Đây là năm đánh dấu 10 năm toàn ngành triển khai thực hiện nghị quyết 29 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Hoàn thiện về thể chế, tạo hành lang pháp lý để thực hiện đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo theo yêu cầu của nghị quyết.
Công tác phổ cập giáo dục, xóa mù chữ tiếp tục được củng cố, duy trì với các chỉ tiêu thành phần được nâng cao.
Chất lượng giáo dục phổ thông cả đại trà và mũi nhọn tiếp tục nâng lên, được quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Thí sinh tham dự các kỳ thi Olympic khu vực và quốc tế đạt thành tích cao.
tổ chức thành công kỳ thiết tất nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi ba là bảo nghiêm túc an toàn
3 đảm bảo nghiêm túc, an toàn. Kết quả thi đảm bảo khách quan để xét công nhận tốt nghiệp và cung cấp dữ liệu cho các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp sử dụng để tuyển sinh.
Phát biểu tham luận tại hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an một lần nữa khẳng định.
Thời gian qua, Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có sự phối hợp chặt chẽ trong lĩnh vực giáo dục.
Đặc biệt là phối hợp bảo vệ an toàn các kỳ thi, phòng ngừa kéo giảm hành vi vi phạm pháp luật trong học sinh và sinh viên.

Chúng tôi cũng sẽ đánh giá và chúng tôi sẽ phối hợp với các bộ ngành và chúng tôi sẽ tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để có các giải pháp đồng bộ, chúng ta phòng ngừa, chúng ta ngăn chặn, chúng ta xử lý từ sớm.
Phát biểu kết luận hội nghị, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá cao.
Biểu dương những thành tựu quan trọng đạt được của ngành giáo dục và đào tạo trong năm học 2022-2023.
Thể hiện sự tâm huyết, trách nhiệm, quyết tâm, nỗ lực của toàn ngành.
Đồng thời chỉ ra những hạn chế cần tiếp tục.
Khắc phục trong thực hiện chương trình sách giáo khoa mới.
Quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục, cơ sở vật chất, thiết bị dạy học.
Tình trạng thừa thiếu giáo viên, chính sách, chế độ đãi ngộ cho giáo viên.
Việc thực hiện chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông còn một số bất cập.
Cái này cũng là vấn đề nóng.
Việc xây dựng và triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Chưa đồng bộ với công tác chuẩn bị các điều kiện đảm bảo.
Mình triển khai nhưng mà cái.
Các cái điều kiện thì nó chưa đồng bộ.
Tất nhiên là mình cũng không đòi hỏi nó tuyệt đối được.
Nhưng mà nó tương đối để nó vận hành.
Cái thứ hai là việc thiết kế môn học lịch sử trong chương trình giáo dục phổ thông.
Còn có ý kiến trái chiều khác nhau.
Trước thềm năm học mới, Thủ tướng mong muốn và tin tưởng ngành giáo dục và đào tạo.
Tiếp tục phát huy tinh thần tất cả vì học sinh thân yêu.
Phát huy lòng yêu nước, tinh thần trách nhiệm và nhiệt huyết với nghề.
Khắc phục mọi khó khăn, kiên trì mục tiêu đổi mới căn bản toàn diện.
Giáo dục và Đào tạo, đáp ứng được sự mong đợi của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đóng góp xứng đáng vào sự phát triển hùng cường thịnh vượng của đất nước.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến.
Về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Thay mặt cơ quan soạn thảo dự án luật, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã giải trình.
Làm rõ một số nội dung các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội quan tâm.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đánh giá cao Chính phủ, cơ quan thẩm tra.
Cơ quan soạn thảo dự án luật căn cước công dân sửa đổi đã tiếp thu giải trình.
Nghiêm túc các ý kiến của đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Các đại biểu cho rằng việc mở rộng phạm vi điều chỉnh và đối tượng áp dụng.
Của dự thảo luật cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam là rất cần thiết.
Mở ra hướng giải quyết đối với một bộ phận người gốc Việt có nguyện vọng.
Cần có một loại giấy tờ tùy thân khi chưa xác định được quốc tịch.
Đó cũng là một bộ phận không nhỏ, không tách rời của dân tộc ta và cần được nhà nước.
Xã hội thừa nhận và phần đông những người này là trẻ em người dân tộc thiểu số.
Người sống ở vùng sâu, vùng xa, phụ nữ, trẻ em bị mua bán qua biên giới.
Là những đối tượng đặc thù dễ bị tổn thương trong xã hội thì cần được quan tâm bảo vệ.
Và do thứ ba là góp phần vào việc bảo đảm an toàn trật tự xã hội.
Tăng cường hiệu quả quản lý nhà nước. Do vậy thì tôi cũng nhất trí việc đưa người gốc Việt.
Và phạm vi điều chỉnh và việc cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt là cần thiết.
Có những do những cái biến động của lịch sử thì cũng đã có những cái việc di dân rồi về Việt Nam.
Hiện giờ thì nhiều bà con cũng chưa được cấp một loại, bất cứ một loại hình thức giấy tờ nào.
Rất là khó khăn. Thì tôi hoàn toàn đồng tình với lại cái phân tích của Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Cũng như là phát biểu của chị Thúy Anh.
Đảm bảo cho bà con thực hiện các quyền con người cũng như là thực hiện các giao dịch dân sự.
Liên quan đến tên gọi của dự án luật, hiện vẫn còn hai luồng ý kiến khác nhau.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị trên cơ sở ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Cần làm rõ ưu và nhược điểm của từng phương án, một là thay đổi tên luật, hai là giữ nguyên.
Đối với cái người gốc Việt Nam ấy, thì dù phương án nào, tên luật thế nào thì vẫn nên có một cái loại giấy tờ gì đấy.
Để mà tạm cấp cho người ta.
Và nếu chúng ta giữ nguyên cái luật là luật căn cước thì trong cái điều khoản tổ chức thực hiện.
Nên có một cái điều là đối với đối tượng này thì vẫn được cấp một cái thẻ.
Tên gọi là cái gì thì chúng ta tính.
Chẳng hạn đấy là cái thẻ chứng nhận công dân gì đấy, nhưng mà nó cũng là tương tự như cái này.
Quy trình thủ tục cấp quản lý thì như là cái thẻ kia.
Khác cái tên thẻ.
Chính thống kia thôi.
Thì chúng ta vẫn giải quyết được cái việc là cấp cho cái bộ phận này.
Giải thích thêm về tên gọi của dự án luật, Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng.
Bản chất của thẻ căn cước là để xác định định dạng cá nhân của một con người.
Để xác định địa vị pháp lý của con người đó trong xã hội.
Cái hướng mà để cấp cái căn cước này là hướng là phổ đến toàn dân.
Bất kể ai.
Là dân ở trên đất Việt Nam này.
Để phục vụ cho cái việc giao dịch xã hội của mọi người dân được thuận lợi.
Ai cũng phải có cái giấy tờ gì đấy xác nhận để thấy được cái địa vị pháp lý của mình trong cái giao dịch.
Từ bé đến lớn.
Đấy là cái bản chất nhất.
Và cái thứ hai là cũng để quản lý xã hội một cách nó đầy đủ nhất.
Nó chuẩn nhất.
Thì cái bản chất của những cái việc này là như vậy.
Thế còn đối chiếu cái này với cái kinh nghiệm của quốc tế này.
Thì trên thế giới người ta cũng chỉ có cái thẻ.
Nếu mà tiếng Anh.
Tiếng Mỹ nó gọi là ID.
Đấy, ngắn gọn như vậy.
Tức là cũng là cái định dạng cá nhân thôi.
Tên tuổi rồi là như thế nào đấy để người ta nhận biết được người này khác với người kia.
Tức là cái căn cước.
Nhiều nước đã sử dụng cái này rồi.
Họ quen với cái này rồi.
Thế thì mình cũng đang tiến dần đến cái hội nhập với quốc tế.
Thì nên cũng có những cái nó cũng hội nhập.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Việc đưa thẻ căn cước vào sử dụng không gây đảo lộn và tốn kém.
Vì thẻ căn cước được cấp theo luật.
Mới và thẻ căn cước công dân có giá trị như nhau.
Trong điều kiện chuyển tiếp này thì không phải bỏ đi dẫn đến lãng phí như một số ý kiến lo ngại.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thẻ căn cước công dân vẫn có giá trị sử dụng đến khi đổi thẻ mới theo quy định.
Về thông tin của công dân trong cơ sở dữ liệu về dân cư.
Thông tin thể hiện trên thẻ căn cước.
Các đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo làm rõ việc thông tin nào là bắt buộc.
Thông tin nào không bắt buộc phải thu thập thông tin của cư dân.
Đồng thời phải làm rõ công tác chia sẻ dữ liệu, khai thác dữ liệu và bảo mật đối với thông tin của công dân.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu.
Chỉnh lý dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thảo luận tại phiên họp, các đại biểu đều nhất trí cần thiết phải xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để hỗ trợ công an cấp xã trong bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Đặc biệt, cơ quan thẩm tra và cơ quan soạn thảo đã tiếp thu, chỉnh lý các nội dung rất khoa học, phù hợp với thực tiễn.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng việc luật hóa ba lực lượng ở cơ sở thành một lực lượng.
Có nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết bởi nước xa không cứu được lửa gần.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý, trong chiến lược bảo vệ an ninh Tổ quốc thì bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở là rất quan trọng.
Chính vì vậy, ban soạn thảo, chính phủ cần làm rõ cơ sở chính trị, pháp lý của luật, đưa các căn cứ được nêu trong nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Các nghị quyết của Trung ương, chiến lược bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới, những chỉ đạo của Quốc hội, Chính phủ.
Đặc biệt, cần nêu thêm căn cứ của hiến pháp.
Chủ tịch Quốc hội cho biết đây là lực lượng do chính quyền địa phương thành lập, tổ chức, đảm bảo trên cơ sở tham gia tự nguyện của công dân.
Mặc dù đây là lực lượng tổ chức lại từ ba lực lượng khác ở cơ sở.
Nhưng vẫn phải đánh giá kỹ hơn về tác động tổ chức biên chế, kinh phí để đại biểu Quốc hội yên tâm.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng lưu ý nêu rõ một số nội dung cần đánh giá như kinh phí cho trang phục, công cụ hỗ trợ, bảo hiểm y tế cho lực lượng này.
Chiều nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thành phố Hà Nội gắn với tuyên dương các điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và ông Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng nhằm cụ thể hóa kế hoạch của Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương và của thành phố Hà Nội.
Thời gian qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn thủ đô Hà Nội đã phát triển mạnh mẽ qua từng năm.
Hàng trăm mô hình cách làm hay về an ninh trật tự đã được triển khai. Từ đây cũng xuất hiện nhiều gương điển hình tiên tiến chung tay cùng lực lượng công an giữ gìn sự bình yên của thủ đô.

Hội nghị tập huấn công tác nhân quyền toàn quốc được tổ chức định kỳ hàng năm nhằm cập nhật những thông tin mới nhất về dân chủ, nhân quyền.
Thống nhất về nhận thức cho đội ngũ cán bộ trực tiếp làm công tác nhân quyền, tạo diễn đàn chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm thực tiễn.
Giải đáp những khó khăn vướng mắc, góp phần thiết thực đưa công tác bảo đảm, bảo vệ và đấu tranh nhân quyền từ trung ương đến các địa phương ngày càng hiệu quả và thực chất hơn.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8, Bộ Công an tổ chức liên tiếp 3 chương trình nghệ thuật tại nhà hát Hồ Gươm, Hà Nội.
Và tối ngày hôm qua, chương trình hòa nhạc giao hưởng đầu tiên đã diễn ra với chủ đề Đất nước niềm vui.
Đến dự có Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Một ngày đặc biệt tại nhà hát Hồ Gươm.
Bởi Đất nước niềm vui không chỉ là buổi hòa nhạc đầu tiên trong chuỗi chương trình lần này.
Mà còn là chương trình biểu diễn đầu tiên sau khi nhà hát Hồ Gươm được khánh thành.
Chương trình hòa nhạc Đất nước niềm vui do Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam biểu diễn.
Với sự chỉ huy của nhạc trưởng Honna Tetsuji, sự tham gia của nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy.
Violon, nghệ sĩ ưu tú Lệ Giang đàn bầu, nghệ sĩ piano Nguyễn Việt Trung.
Cùng các giọng ca, nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương, Phạm Thu Hà, Đào Tố Loan, Bùi Thị Trang.
Trong phần 1 của chương trình, các nghệ sĩ mang đến khán giả nhiều ca khúc cách mạng.
Ca khúc ca ngợi Tổ quốc, thể hiện tình yêu quê hương đất nước.
Khán giả của buổi hòa nhạc hôm nay là các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương và thành phố Hà Nội.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại biểu Hội Cựu cán bộ Công an Nhân dân Việt Nam, người có công với đất nước.
Các đồng chí thương binh, thân nhân liệt sĩ, cựu chiến binh tiêu biểu.
Bác sĩ tiêu biểu trong phòng chống dịch, nhà báo, thanh niên, sinh viên, phụ nữ.
Vận động viên thể thao tiêu biểu, các đồng chí lao động xuất sắc và công dân ưu tú của thủ đô.
Tất cả đều có một điểm chung là tình yêu với âm nhạc và tình yêu với đất nước.
Những cái tác phẩm để nghệ thuật đỉnh cao và đến với khán giả và các mọi.

và từ đấy dẫn đến hội nhập văn hóa sang quốc tế
Thể hiện được cái sự hội nhập văn hóa, tức là phần đầu vẫn là đất nước quê hương vẫn là đầu tiên và dẫn dắt, và từ đấy thì dẫn đến hội nhập văn hóa sang quốc tế, thì mình nghĩ nó là một cái chương trình khá là trọn vẹn và đầy đủ.
Phần 2 của chương trình là quà tặng đặc biệt dành cho những người yêu nhạc giao hưởng.
Với phần thể hiện của dàn nhạc giao hưởng Việt Nam và hai nghệ sĩ Việt Nam nổi tiếng.
Ở trong nước và nước ngoài.
Tiến sĩ, nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy, nghệ sĩ piano Nguyễn Việt Trung.
Đặc biệt là tác phẩm do nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy trình diễn trong chương trình hòa nhạc hôm nay.
Và dàn nhạc giao hưởng vào năm 1863, Introduction và Rondo Capriccioso.
Hai tác phẩm này nằm trong số những tác phẩm violon khó.
Đòi hỏi cao về kỹ thuật lẫn sự tinh tế trong biểu cảm.
Tôi nghĩ là khán giả sẽ.
Tôi nghĩ sẽ rất là đón nhận cái tác phẩm này.
Bởi vì thứ nhất là nó rất là hay.
Cái âm nhạc của nó lãng mạn, nó rất là elegant.
Nó rất là sang trọng.
Nó rất giống phù hợp với cái không gian của chúng ta.
Cũng rất là đúng là một cái nhà hát thật sự.
Và nó có cái độ quý tộc trong đấy.
Thì tôi nghĩ rằng cái tác phẩm này mà được vang ở một cái phòng.
Với cái âm thanh rất là tốt.
Và ngồi ở một hàng bất cứ chỗ.
Ngồi nào cũng nghe thấy rất là rõ.
Thì tôi nghĩ là đến đây thì khán giả cũng sẽ thưởng thức.
Nó trọn vẹn âm nhạc và trong một cái không gian rất là đặc biệt.
Qua mỗi tác phẩm, những chặng đường lịch sử cách mạng Việt Nam.
Đã được các nghệ sĩ tái hiện bằng âm nhạc.
Và mang tới những trải nghiệm đặc biệt ấn tượng cho khán giả.
Khi thưởng thức âm nhạc trong không gian nghệ thuật đẳng cấp.
Với hệ thống âm thanh hiện đại bậc nhất thế giới.
Niềm vui cũng xin được khép lại tại đây.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vừa hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố bị can trong vụ án sai phạm liên quan đến công ty Việt Á.
Các bị can bị cáo buộc phạm vào các tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham ô tài sản, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Đáng chú ý, trong số các bị can bị truy tố có Nguyễn Thanh Long.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế, Chu Ngọc Anh.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội, cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương.
Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bị can Nguyễn Thanh Long và Trung Ngọc Anh bị cáo buộc đã giúp Phan Quốc Việt.
Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, được Bộ Y tế cấp phép đăng ký lưu hành.
Sản phẩm kit xét nghiệm COVID-19 và thổi giá gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Từ năm 2004 đến năm 2015, ông Nguyễn Văn Năm với vai trò là bí thư Đảng ủy xã Mỹ Thành.
Ông Nguyễn Văn Định là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, ông Nguyễn Văn Thạch là kế toán trưởng.
Và ông Nguyễn Vĩnh Trinh là cán bộ địa chính xã đã tiến hành bán 56 lô đất.
Với tổng diện tích khoảng hơn 4.300 m2 đất các loại trên địa bàn xã Mỹ Thành.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
trong đó với phát triển của bộ y tế
Là bí thư Đảng ủy xã, ông Nguyễn Văn Năm được xác định đã chỉ đạo.
Ba đối tượng trên thực hiện việc bán đất trên địa bàn xã, thu lợi bất chính hơn 1,2 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 111 triệu đồng.
Số tiền bán đất được nhập vào ngân sách của xã và hạch toán vào nguồn nhân dân.
Tự nguyện đóng góp nộp vào kho bạc nhằm mục đích rút được 100% số tiền này.
Cho xã sử dụng vào việc xây dựng cơ sở vật chất, hạ tầng nông thôn mới cho địa phương.
Mỹ Thành là xã điểm trong xây dựng nông thôn mới của huyện Yên Thành.
Về đích nông thôn mới vào năm hai nghìn hai mươi.
Vận chuyển thuê hai bánh heroin với giá là 10 triệu đồng mỗi người.
Ba đối tượng Tráng A Tồng, Tráng A Dơ và Tráng A Sư.
Cùng chú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, vừa bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Về hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy.
Tại khu vực xã Hua Chai, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Tráng A Tổng, Tráng A Dơ đang vận chuyển trái phép.
Hai bánh heroin. Mở rộng điều tra, công an tỉnh Sơn La ra lệnh giữ.
Và bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Tráng A Sư.
Tại cơ quan công an, Tông và Dơ khai nhận được đối tượng Sư thuê vận chuyển.
Giúp số ma túy với giá 10 triệu đồng một người.